chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Phán Huỳnh Minh Trực làm chủ tọa dự kiến được diễn ra từ ngày 24 và 25 tháng 4. Hội đồng xét xử cũng triệu tập 4 bị hại trong vụ án là bà Đặng Thị Kim Oanh, ông Nguyễn Văn Trung, ông Lâm Sơn Hoàng và ông Nguyễn Huy Đông. Ông Trần Quý Thanh và hai con gái có 4 luật sư bào chữa. Theo cáo
Từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất 3% một tháng.
Điều kiện kèm theo với mức 3% một tháng là yêu cầu chủ tài sản, dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản, cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản dự án bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận bán lại thì.
Các bị can đã nại ra các lý do để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị can được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính, tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Cụ thể, thông qua người môi giới ông Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương cho ông Lâm Sơn Hoàng vay 115 tỷ đồng bằng việc ký hợp đồng giả cách có công chứng.
Sang tên 4 thửa đất tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh từ ông Hoàng cho bà Phương. Lãi.
Một tháng và lãi phạt chậm trả 4,5%, giả cách bằng các cam kết bán lại.
Đến khi ông Hoàng chuẩn bị đủ tiền để trả thì phía ông Trần Quý Thanh lấy lý do.
Ông Hoàng chậm trả, không cho chuộc lại tài sản. Giá trị tài sản mà các bị can chiếm đoạt là 80,3 tỷ đồng.
Vụ thứ hai, ông Trần Quý Thanh và bà Trần Uyên Phương cho ông Nguyễn Huy Đông vay 80 tỷ đồng bằng hợp đồng giả cách chuyển nhượng hai thửa đất tại phường An Lạc, quận Bình Tân.
Khi ông Đông chuẩn bị đủ tiền để nhận lại hai thửa đất thì cha con ông Thanh yêu cầu phải trả thêm 15 tỷ đồng, không cho chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt trong vụ án này được xác định là 38,9 tỷ đồng.
Vụ thứ ba, thông qua môi giới, ông Trần Quý Thanh và bà Trần Uyên Phương cho ông Nguyễn Văn Trung, tổng giám đốc công ty.
GCB vay 35 tỷ đồng cũng bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng 29 thửa đất tại phường An Lạc, quận Bình Tân.
Đến khi ông Trung chuẩn bị đủ 35 tỷ đồng để nhận lại 29 thửa đất thì các bị can yêu cầu phải trả thêm 14 tỷ, không cho chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt được xác định là hơn 48,1 tỷ đồng.
Vụ thứ tư, ba cha con ông Trần Quý Thanh cho bà Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Oanh vay 500 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng cổ phần công ty Minh Thành và thỏa thuận hứa chuyển nhượng.
Hứa nhận chuyển nhượng dự án Nhân Thành cho bà Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích, công ty TCS, công ty thuộc Tân Hiệp Phát với lãi suất 3% một tháng.
Lãi phạt chậm trả 4,5% một tháng và che đậy bằng các cam kết bán lại.
Khi phía bà Kim Oanh chuẩn bị đủ 500 tỷ đồng thì phía ông Trần Quý Thanh lấy các lý do vi phạm các điều khoản trong hợp đồng.
Nên bà Kim Oanh mất quyền mua lại và không cho bà Kim Oanh chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt trong vụ này được xác định là hơn 880 tỷ đồng.
Trong vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai có liên quan đến công ty Tân Hiệp Phát.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố ông Trần Quý Thanh, giám đốc công ty cùng Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Hai con gái của ông Thanh.
Qua quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã vén màn nhiều góc khuất trong quy tắc ngầm vay trả của Chủ tịch Tân Hiệp Phát.
Phương thức mà bố con Tân Hiệp Phát sử dụng là thông qua chiêu cho vay lãi thế chấp bằng các dự án, hàng chục thửa đất rồi dùng thủ đoạn gian dối, nắm quyền kiểm soát, tạo ra các lý do để không trả lại tài sản.
Theo kết luận điều tra, năm 2017, bà Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Oanh Đồng Ninh, cần tiền để đầu tư dự án Minh Thành ở Đồng Nai.
Do không được ngân hàng chấp thuận cho vay, bà Oanh kết nối với trợ lý của ông Trần Quý Thanh.
chuyển hồ sơ dự án cho trợ lý ông trần quý thanh
Trợ lý ông Thanh, bà Oanh được thông báo hạn mức cho vay là 350 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi biết bà Oanh còn một dự án khác ở Nhơn Thành, trợ lý của ông Thanh đề xuất chuyển nhượng các dự án Minh Thành, Nhơn Thành cho ông Thanh để được vay 500 tỷ đồng.
Điều kiện đi kèm là cắt phế lại 5% số tiền vay.
Kết luận điều tra cho biết 5% này là phí môi giới.
Để được vay tiền, bà Oanh phải chuyển nhượng cổ phần hoặc làm thủ tục mua bán các dự án do người phụ nữ này sở hữu.
Đầu tháng 11 năm 2019.
Bà Oanh được ông Thanh đồng ý gặp tại trụ sở Tân Hiệp Phát.
Tại cuộc gặp, ông Thanh ra điều kiện phải sang nhượng toàn bộ hai dự án mới cho vay.
Dù bà Oanh nài nỉ, thương lượng, Chủ tịch Tân Hiệp Phát vẫn kiên quyết với luật của mình.
Điều đặc biệt, tất cả các buổi làm việc tại Tân Hiệp Phát, bà Oanh đều bị thu điện thoại để tránh bị ghi âm.
Sau khi xem xét các giấy tờ, ông chủ Tân Hiệp Phát đồng ý cho bà Oanh vay 500 tỷ đồng với lãi suất 3% một tháng.
Trả trước 3 tháng, kèm với điều kiện chuyển nhượng 50% cổ phần dự án Minh Thành cho Trần Uyên Phương với giá 235 tỷ đồng.
Còn lại chuyển cho Trần Ngọc Bích và công ty TCS, công ty của gia đình ông Thanh quản lý, giá 265 tỷ đồng.
Với dự án Nhơn Thành, bà Oanh phải chuyển 100% cổ phần đang sở hữu cho Trần Ngọc Bích, giá 150 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định, thời điểm làm hợp đồng chuyển nhượng, dự án Minh Thành có giá trị gần 600 tỷ đồng.
Dự án Nhơn Thành cũng có giá trị tương đương.
Thế nhưng trong hai hợp đồng, hai dự án trên lần lượt được định giá 350 tỷ đồng và 150 tỷ đồng.
Theo kết luận điều tra, bà Oanh tự đánh giá hai dự án của mình là 1.200 tỷ đồng.
Tuy nhiên do quá cần tiền, bà Oanh buộc lòng phải chấp nhận thỏa thuận với ông Trần Quý Thanh.
Ông Thanh khai với cơ quan chức năng rằng tôi không phải ngân hàng nên không ký hợp đồng cho vay.
Hàng tháng cứ đóng lãi đều, đủ, đúng hạn thì tôi cho chuộc tài sản.
Ông Thanh cũng từ chối đề nghị soạn hợp đồng thế chấp của bà Oanh và chỉ thỏa thuận bằng miệng rằng.
Trong thời gian 9 tháng, nếu trả đầy đủ tiền gốc lãi đúng thời hạn, đặt cọc theo cam kết mua lại thì tôi trả hai dự án cho bà.
Nếu vi phạm thời hạn trả nợ lãi, bà sẽ mất hai dự án.
Ngay sau khi giải ngân, ông chủ Tân Hiệp Phát yêu cầu nữ chủ tịch phải thanh toán ngay tiền lãi 3 tháng đầu là 31,5 tỷ đồng và không có biên lai giấy tờ.
Đến ngày 12 tháng 5 năm 2020, đến hạn trả lãi lần 3.
Nhưng do sơ suất, bà Oanh chậm một ngày, ông Thanh sau đó từ chối nhận tiền.
Cũng chính vì sơ suất trên, ông Thanh cho rằng bà Oanh đã vi phạm thời hạn nộp tiền lãi, vi phạm cam kết nên không được mua lại dự án.
Sau đó ông Thanh phạt bà Oanh 35 tỷ đồng, nếu không nộp thì mất quyền mua lại dự án.
Tháng 8 năm 2020, công ty Kim Oanh Đồng Nai ký công văn gửi bà Phương, Bích và công ty TCS với nội dung đã chuẩn bị đủ 500 tỷ đồng và đề nghị ký hợp đồng chuyển nhượng lại dự án.
Đồng thời bà Oanh nhắn tin cho ông Thanh xin được gặp để bàn lại việc chuộc dự án nhưng không được phản hồi.
Bảo Anh không hề biết, chỉ vì một lần trả chậm tiền của mình mà bà đã bị cha con ông chủ Tân Hiệp Phát mặc nhiên cho rằng bà đã không còn quyền mua lại dự án của mình đã cầm cố.
Sau đó bà Oanh đã làm đơn tố cáo ông Trần Quý Thanh và hai con gái lừa đảo chiếm đoạt dự án Minh Thành Đồng Nai.
Theo kết luận điều tra, Chủ tịch Tân Hiệp Phát cùng hai con gái đã cho vay với lãi suất dưới mức cấu thành tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020, ông Thanh và đồng phạm đã 4 lần lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của 4 bị hại, tổng giá trị hơn 767 tỷ đồng.
Trước khi bị khui ra những khuất tất, sai phạm trong quá trình kinh doanh, tập đoàn Tân Hiệp Phát cũng đã không ít lần gặp phải sóng gió liên quan tới việc chất lượng sản phẩm.
Bị người dân phản ánh kém chất lượng. Trước những sự cố, Chủ tịch Tân Hiệp Phát Trần Quý Thanh và con gái đã từng nhiều lần đưa ra phát ngôn khiến dư luận xôn xao.
Có lẽ chỉ có thể là chai nước do một tập đoàn như Tân Hiệp Phát sản xuất thì một con ruồi mới có giá ngang ngửa một nửa chiếc xe Toyota Camry bản 2000.
Ngày 27 tháng 1 năm 2015, sau khi Tân Hiệp Phát đồng ý với thỏa thuận của anh Minh và cho nhân viên giao tận tay anh Minh 500 triệu đồng. Nhận đủ tiền, anh Minh giao lại chai nước cho công ty.
Lúc này công an vào bắt anh Minh và anh này bị khởi tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 2 năm 2015, Thanh tra Y tế tỉnh Bình Dương trực tiếp thanh tra dây chuyền sản xuất của Tân Hiệp Phát và đưa ra kết luận ngày hôm sau rằng không phát hiện vi phạm.
Cũng trong ngày này, kết quả giám định cho thấy nắp chai Number One có ruồi không còn nguyên.
Giám đốc đối ngoại của Tân Hiệp Phát, ông Phạm Lê Tấn Phong khẳng định, sau vụ việc, chúng tôi là doanh nghiệp nước giải khát hàng đầu Việt Nam với hệ thống và quy trình sản xuất khép kín hoàn toàn.
Tiêu chuẩn quốc tế thì ruồi ở đâu ra mà ruồi.
Trong một bài báo của Cà phê Bít xuất bản ngày 28 tháng 2 năm 2015 có tiêu đề Tân Hiệp Phát nói gì về con ruồi trong chai nước?
Bà Trần Uyên Phương cho biết Tân Hiệp Phát chưa bao giờ thỏa thuận với anh Minh.
Sự việc xảy ra là anh Minh đòi Tân Hiệp Phát 500 triệu đồng.
Chúng tôi có ít nhất 4 lần tới gặp anh Minh để giải thích, nhưng anh Minh nói nếu không đưa tiền thì sẽ in tờ rơi và bôi nhọ Tân Hiệp Phát.
Với tình huống đó thì Tân Hiệp Phát phải báo cáo cơ quan công an.
Tất cả những lần anh Minh gọi điện lên yêu cầu và tất cả những lần chúng tôi đến gặp đều làm một việc là giải thích cho.
Nước uống Tân Hiệp Phát có ruồi hay đồ uống Tân Hiệp Phát không đảm bảo chất lượng trở thành chủ đề hot trên các diễn đàn mạng xã hội.
Những điều trên đã tạo thành một hệ quả không thể tránh khỏi.
Đó là thương hiệu và uy tín của tập đoàn này xuống dốc không phanh.
Ước tính sự việc đã gây thiệt hại thực tế cho tập đoàn khoảng 2.000 tỷ đồng và thậm chí là còn hơn thế nữa.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.